Thoát ra khỏi chiếc xe gặp nạn. Khi xuống khỏi xe, nhìn những người nằm bất động trên mặt đường, ai cũng bàng hoàng. Thưa quý vị, ngay sau khi nhận được thông tin vụ tai nạn tại km 58 cao tốc Cam Lộ La Sơn, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn. Tối ngày 10 tháng 3, sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn đi qua địa bàn huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, làm hai người tử vong, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Hoàng Hải Minh đã đến hiện trường để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả và thăm hỏi, hỗ trợ các nạn nhân. Tại hiện trường, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Hoàng Hải Minh đã chỉ đạo lực lượng chức năng điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, khẩn trương xử lý hiện trường để đảm bảo giao thông thông suốt, xử lý nhanh các thủ tục cần thiết để đưa các nạn nhân tử vong về với gia đình.
Ban An toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã hỗ trợ cho thân nhân nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn mỗi trường hợp 5 triệu đồng.
Đồng thời, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã đến thăm hỏi, động viên 8 hành khách bị thương trong vụ tai nạn giao thông đang điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 tại xã Phong An, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hiện tại, sức khỏe của 8 người này đang ổn định trở lại.
Những hành khách không bị thương trong vụ tai nạn giao thông đã được cơ quan chức năng bố trí nơi ăn uống, nghỉ ngơi, sau đó được bố trí xe để tiếp tục di chuyển theo lộ trình.
Trước đó, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 19 h 40 phút ngày 10 tháng 3 tại km 58 trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Anh Lê Hoàng Quân, sinh năm 1973, trú tại xã Đắk Lao, huyện Đăng Minh, tỉnh Đắk Nông, điều khiển xe khách 51B 26149 chạy theo hướng từ tỉnh Quảng Trị vào thành phố Đà Nẵng.
Khi đến đoạn đường trên, đã va chạm với xe ô tô tải biển số 75C 01691 do anh Phan Đình Thành, sinh năm 1986, ở phường An Hòa, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, đang dừng đỗ bên đường theo hướng cùng chiều.
Hậu quả vụ va chạm mạnh khiến cho hai người tử vong là anh Cụt Văn S, sinh năm 2004, và chị Cụt Thị Ư, sinh năm 2007, cùng trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Trước đó ngày 18 tháng 2 năm 2024, trên.
Tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua huyện Phong Điền cũng đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô con và xe container khiến 3 người tử vong.
Tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn từ lâu đã trở thành nỗi ám ảnh kinh hoàng đối với tài xế bởi hàng loạt vụ va chạm đã xảy ra vào trước đó, cướp đi biết bao nhiêu sinh mạng, gia đình, cướp đi cả ước mơ của những mảnh đời còn dang dở.

Này. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.